Việt Nam phấn đấu có vaccine made in Việt Nam vào cuối năm 2025.
Đây là nội dung đáng chú ý tại cuộc họp về tiến độ nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng vaccine COVID-19 của Bộ Y tế.
Hiện vaccine Nanocovax của công ty Nanogen đã thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3.
Từ tháng 6 đến giữa tháng 7 năm nay, Nanocovax đã thử nghiệm mũi 1 trên 14.000 tình nguyện viên.
Khẳng định an toàn và được đánh giá sinh miễn dịch tốt, nhưng hiện chưa đủ thời gian đánh giá về hiệu lực.
Dự kiến mũi thử nghiệm thứ hai vaccine Nanocovax sẽ hoàn thành trước ngày 15 tháng 8.
Nếu hoàn thành thử nghiệm giai đoạn 3 với kết quả tốt, được Hội đồng Đạo đức Quốc gia chấp thuận.
Vaccine này sẽ được xem xét cấp phép khẩn cấp cho miễn dịch.
Theo báo cáo của nhà sản xuất, công suất có thể đạt từ 5 đến 10 triệu liều một tháng.
Ngoài Nanocovax, vaccine Covivac của công ty vaccine và sinh phẩm Nha Trang hiện cũng đã thử nghiệm lâm sàng giai đoạn.